Kính thưa quý vị, ngày làm việc thứ hai của phiên tòa sơ thẩm ngày 27 tháng 10.
Tại Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai đã có phần luận tội.
Và đề nghị mức án với Trương Châu Hữu Danh, 39 tuổi, ngụ tại tỉnh Long An.
Và các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền.
Quyền lợi và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân gồm Nguyễn Phước Trung Bảo, 39 tuổi.
Ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, Đoàn Kiên Giang, 36 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thanh Nhã, 41 tuổi, ngụ tại tp hcm và Lê Thế Thắng, 39 tuổi.
Ngụ tại thành phố Hà Nội.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai nhận định, trước khi đăng tải các bài viết.
Các bị cáo đã cùng trao đổi, thảo luận góp ý, thể hiện sự đồng lòng.
Các bị cáo cũng chịu trách nhiệm đối với hành vi phạm tội nhiều lần.
Các bị cáo cũng được hưởng tình tiết giảm nhẹ do trong quá trình điều tra và tại phiên tòa.
Đã khai thừa nhận hành vi phạm tội của mình, nhất là bị cáo Trương Châu Hữu Danh.
Các bị cáo chưa có tiền án tiền sự.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Châu Hữu Danh.
Mức án từ 4 đến 5 năm tù, Nguyễn Phước Trung Bảo 3 đến 4 năm tù, Đoàn Kiên Giang 3 đến 4 năm tù.
Nguyễn Thanh Nhã từ 2 đến 3 năm tù, Lê Thế Thắng mức án từ 2 đến 3 năm tù.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị cấm Trương Châu Hữu Danh, Nguyễn Phước Trung Bảo.
Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Thanh Nhã, Lê Thế Thắng hành nghề báo chí trong thời hạn từ 4 đến 5 năm.
Theo cáo trạng năm 2019, Danh cùng các bị cáo nêu trên ngoài tạo các trang cá nhân trên Facebook.
Còn tạo fanpage báo sạch, group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel đăng các bài viết video.
Trong đó Bảo và Danh giữ vai trò quản trị viên, Nhã Giang và Thắng giữ vai trò biên tập viên.
Cả năm thành viên đều có sự thống nhất khi đăng các bài viết.
Theo cáo trạng, các bị cáo lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí để viết đăng tải phát tán thông tin chưa kiểm chứng.
Không đúng sự thật, tiêu cực một chiều để đăng tải phát tán công khai trên mạng xã hội.
Cáo trạng nhận định, việc làm của các bị cáo nhằm hướng dư luận theo ý thức chủ quan.
Làm cho người đọc hiểu nhầm, hiểu sai sự thật, tạo điều kiện cho các phần tử lợi dụng tham gia bình luận tiêu cực.
Kích động một số người có nhận thức lệch lạc tham gia chống phá đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cuối tháng 12 năm 2020, Danh bị bắt, Bảo, Giang, Nhã và Thắng đều rời khỏi nhóm.
Thắng trực tiếp thao tác xóa fanpage báo sạch, kênh YouTube BS Channel và tự thoát khỏi group làm báo sạch.
Đối với hành vi có dấu hiệu tội cưỡng đoạt tài sản và hành vi phát tán các văn bản có đóng dấu mật và tối mật.
Có dấu hiệu tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước, tội chiếm đoạt, mua bán hoặc tiêu hủy vật hoặc tài liệu bí mật nhà nước.
Viện kiểm sát nhân dân huyện Thới Lai đề nghị cơ quan an ninh điều tra tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Đến 17 giờ cùng ngày, phiên tòa vẫn tiếp tục với phần bào chữa của luật sư các bị.